Vâng, và với mong muốn là làm giàu nhanh chóng cùng với các tác động từ các chiêu trò của công ty đa cấp đã dẫn dụ hàng nghìn người tham gia đa cấp.
Và chỉ đến khi những vi phạm của các công ty bán hàng đa cấp bị khui ra thì cũng là lúc những người dân phải nhận trái đắng đa cấp.
Câu chuyện sau chúng tôi ghi nhận tại huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Về các xã của huyện ngoại thành Phúc Thọ, Hà Nội những ngày này, đầu đầu cũng thấy người dân nói về đa cấp.
Đầu tư vào bán hàng đa cấp dường như đã trở thành phong trào suốt mấy năm qua ở đây.
Ông Lượng kể lại rằng, 2 năm trước, do ông thường xuyên ra Hà Nội tham gia hội nghị của công ty bán hàng đa cấp.
Nên ông có điều kiện tìm hiểu về cách kiếm tiền qua bán hàng đa cấp.
Và khi về đến nhà, ông đã bày cách kiếm tiền cho cả họ hàng mình.
Thì xuống họ nói giới thiệu vào để mua, công ty người ta trả cái lãi cao chứ không có bất cứ một cái sản phẩm gì cả.
Lúc chúng tôi vào là sản phẩm không có mà giấy phép của công ty cũng không có.
Thì ta cứ vào để được lương cao thôi chứ không có cái gì khác cả.
Tổng cộng là chú đã giới thiệu được bao nhiêu người vào tham gia cái dây này?
Của mình vào tham gia, còn ai thì sau này là giới thiệu bằng con cái trong nhà.
Thì với các cháu ở trong nhà thì tôi lại bỏ tiền ra thấy công ty đưa anh em con cháu nó đến.
Nó nói thì là phải bỏ tiền ra mua lại cái xô thế là giờ thành của mình tất cả.
thế tôi bây giờ là hiện bây giờ là hơn bốn trăm linh triệu tiền vào đây
các chú chạm gì

Lấy hàng. Nhìn mấy người bán lãnh đạo cũng có điều kiện, cũng có xe riêng các thứ. Thì sau này mới nghe sơ hở là một số người ở tuyến trên của chị Huệ.
Chị tên là chị Mận.
Là bảo chúng nó làm gì có tiền, mỗi thằng bỏ ra có.
Ít tiền rồi chúng nó toàn lấy tiền của người dân.
Chứ chúng nó làm gì có tiền.
Giống như các công ty bán hàng đa cấp khác.
Ban đầu khi thành lập, công ty cổ phần New Power Việt Nam.
Đã dẫn dụ những người dân như ông Lượng, anh Hồng.
Bằng các chương trình hội thảo hoành tráng.
Dù biết là sai, nhưng lãnh đạo công ty này.
Vẫn vẽ ra những viễn cảnh làm giàu nhanh chóng.
Không cần lấy sản phẩm về nhưng vẫn nhận được tiền tri ân.
Lãnh đạo công ty này còn khuyến khích đầu tư nhiều mã đa cấp.
Để nhận nhiều tiền thưởng.
Với những sai phạm trong tổ chức bán hàng đa cấp.
Vào tháng 3 năm 2000.
Công ty cổ phần New Power Việt Nam.
Đã bị rút giấy phép chỉ sau gần một năm hoạt động.
Thống kê chưa đầy đủ, tại các xã của huyện Phúc Thọ.
Công ty này đã thu hút hàng chục tỷ đồng.
Của hàng trăm người dân qua kênh bán hàng đa cấp.
Đến giờ này, hy vọng lấy lại tiền đầu tư của người dân là không thể.
Thì hàng tháng thì chúng mình đi làm thì mình phải gọi là trang trải, mình trả dần người đã.
Vì ở chỗ quen biết thì mình vay thì phải giảm.
Thì còn không may mình đầu tư vào công ty thì.
Chúng bây giờ cũng chỉ nhờ các cơ quan chức năng vào cuộc.
Chúng tôi yêu cầu là phải đưa cái công ty này, những cái giám đốc này ra.
Xử bằng hình sự chứ không thể xử dân sự được nữa.
Vì tội lừa đảo quá lớn mất rồi.
Quay trở lại trụ sở công ty cổ phần New Power Việt Nam.
Tại khu đô thị Trung Yên, quận Cầu Giấy.
Công ty này đã dừng hoạt động hoàn toàn.
Bao tiền cũng có ông ấy 1 tỷ mấy á. Yeah, ông vào.
Bỏ tỷ mấy đi được một chuyến Thái Lan, đi được chuyến du lịch Thái Lan. Thế là mất luôn. Mất chứ chả mất.
thì mất luôn
mất thì chả mất